Chắc chắn quý vị đã từng ít nhất là một lần được nhắc tới việc bất tử với COVID-19 phải không ạ?
Nhất là khi trong đại dịch COVID-19, có hiện tượng một số người mặc dù tiếp xúc rất gần với nguồn lây nhiễm.
Thậm chí là không trang bị phương tiện bảo hộ nhưng vẫn không mắc COVID-19.
Vì sao lại có những người bất tử như vậy?
Hãy xem là những người này có khả năng đặc biệt và sẽ duy trì trạng thái bất tử trong bao lâu quý vị nhé.
Theo kết quả của một nghiên cứu được thực hiện vào hồi tháng 1 vừa qua.
Việc bị cảm lạnh và mắc các chủng SARS-CoV-2 khác trước đó có thể đã giúp bảo vệ trước COVID-19.
Nhà nghiên cứu Rhea Kundu cho biết đã phát hiện một lượng lớn tế bào T tồn tại từ trước trong cơ thể những người.
Mắc các chủng SARS-CoV-2 khác như cảm lạnh thông thường đã giúp họ tránh lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, các tác giả nghiên cứu cũng thận trọng cảnh báo rằng không nên sử dụng phát hiện này như một biện pháp.
Phòng chống dịch vì cách phòng ngừa COVID-19 hiệu quả nhất vẫn là tiêm vaccine đầy đủ, bao gồm cả mũi tăng cường.
Một vấn đề khác đặt ra đối với nhóm được coi là miễn nhiễm COVID-19 này là liệu gen di truyền có đóng vai trò nào hay không?
Nhà nghiên cứu Andras Pan thuộc Đại học Rockefeller đã thu thập và phân tích dữ liệu gen của khoảng 700 người.
Với nhiều tiêu chí như xét nghiệm trong phòng thí nghiệm xác nhận người đó chưa từng mắc COVID-19.
Tiếp xúc với virus mật độ cao mà không có phương tiện bảo vệ.
Như khẩu trang hay tiêm chủng. Dù vậy, đến nay vẫn chưa xác định được bất kỳ sự khác biệt nào về gen liên quan đến vấn đề này.
Ông Spahn cũng nhất trí rằng tiêm chủng là biện pháp hữu hiệu duy nhất để ngăn bệnh trở nặng.
Theo các chuyên gia y tế, những người chưa mắc COVID-19 cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Đã chứng tỏ hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh như tiêm chủng và đeo khẩu trang.
Vì không thể biết được người nào mắc bệnh sẽ có nguy cơ bệnh trở nặng, tử vong.
Hay phát triển các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Vốn rất khó chẩn đoán và điều trị.
Ngoài ra, việc không mắc COVID-19 ở một thời điểm nào đó trong đại dịch.
Không đảm bảo sẽ không nhiễm bệnh trong tương lai.
Rõ ràng, dù bạn thuộc rất kỹ mã gen nào hoặc nghĩ rằng mình bất tử.
Thì việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 vẫn là cách hiệu quả nhất đẩy lùi COVID-19.
Do đó đừng nghĩ rằng bạn bất tử, Covid-19 sẽ ghé thăm khi bạn chủ quan nhất.